Cà rốt là một loại rau củ tốt cho sức khỏe với độ giòn, vị ngon và chứa rất nhiều beta carotene.
Chất xơ, vitamin K1, kali cũng như chất chống oxy hóa. So với ăn sống thì nấu chín cà rốt có thể.
Làm tăng tỷ lệ hấp thu khoáng chất và các loại vitamin lên đến 40%. Dưới đây là một số lợi ích.
Của cà rốt đối với sức khỏe. Hỗ trợ thị lực.
Vitamin A đóng vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ thị lực. Loại quả này chứa nhiều thành phần.
Beta carotene. Ngay khi được tiếp nhận vào cơ thể, hợp chất này sẽ kích thích các dây thần kinh mắt.
Hoạt động khỏe hơn, giảm các nguy cơ mắc các bệnh liên quan tới mắt như đục thủy tinh thể.
Mở mắt, bảo vệ sức khỏe tim mạch. 8% kali và chất xơ trong cà rốt sẽ rất hỗ trợ nhiều trong.
Sự hoạt động hàng ngày của trái tim. Dưỡng chất này không chỉ giúp các mạch máu được thư giãn mà.
Còn giúp huyết áp luôn trong tình trạng ổn định, hạn chế được các bệnh liên quan tới tim mạch như.
Nhồi máu cơ tim, co thắt cơ tim. Cùng với thành phần chất xơ sẽ giúp bạn giảm nguy cơ mắc các.
Bệnh liên quan đến tim mạch, hỗ trợ làm giảm các cholesterol xấu gây hại cho sức khỏe của con người.
Hỗ trợ miễn dịch. Cơ thể khi tiếp nhận lượng vitamin C dồi dào có trong cà rốt sẽ tăng cường.
Hình thành các kháng thể khỏe mạnh, hỗ trợ và bảo vệ bức tường miễn dịch. Bên cạnh đó.
Dưỡng chất này còn giúp cơ thể dễ dàng hấp thụ sắt và chuyển hóa các chất.
Giữ cơ thể luôn trong trạng thái khỏe mạnh. Giảm xác suất đột quỵ. Cà rốt chứa canxi pecta.
Một loại chất sơ thực vật hòa tan trong nước có thể giúp giảm cholesterol trong cơ thể.
Giảm nguy cơ đột quỵ. Hỗ trợ làm đẹp da. Đây là loại rau củ chứa nhiều thành phần chống oxy hóa.
Đặc biệt tốt cho làn da của chị em phụ nữ. Đây là thực phẩm thực sự hữu hiệu.
Giúp làm đẹp da, ngăn chặn sự hình thành của các nếp nhăn, vết sạm và luôn giúp da căng bóng rạng.
Ngoài việc ăn trực tiếp qua các món được chế biến thì có thể ép uống sinh tố cũng rất tốt. Nếu.
Ép riêng khó uống thì có thể mix với cà rốt với táo, dứa cùng các loại thức uống ngon vừa miệng.
Vừa tốt cho sức khỏe của làn da. Không nên hầm cà rốt kèm các món ăn khác bởi trong cà rốt có rất.
Nhiều nitrat. Nấu cà rốt quá lâu và quá kỹ, chất này sẽ đẩy nhanh quá trình biến thành nitrit.
Hoạt chất gây độc. Chất nitrit này khi vào cơ thể, nếu ít thì gây hại cho sức khỏe, nếu nhiều thì có.
Thể dẫn đến tử vong, đặc biệt nguy hiểm đối với trẻ em dưới 6 tháng tuổi. Mỗi lần ăn, các bà nội.
Trợ chỉ nên nấu lượng cà rốt vừa đủ trong một lần. Người lớn không nên dùng quá 300 g và trẻ em không.
Dùng quá 150 gram loại củ này một lần một tuần. Với một số người bị dị ứng các hợp chất trong cà rốt.
Triệu chứng có thể là mề đay, sưng tấy, ngứa miệng, khó thở do cơ thể của bạn phản ứng với.
Các protein có trong một số loại trái cây và rau.